Trong năm 2023 thì độ tuổi nghỉ hưu của người lao động sẽ tăng thêm cho từ 3 cho tới 4 tháng.
Một trong những nội dung đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách sáng nay.
169 Bộ luật Lao động năm 2019 quy định lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu.
Vì vậy, tuổi nghỉ hưu năm 2023 của người lao động sẽ tiếp tục tăng so với năm 2022.
Cụ thể, tuổi nghỉ hưu năm 2023 với người lao động làm việc trong điều kiện bình thường được thực hiện như sau.
Lao động nam từ đủ 60 tuổi 9 tháng, tăng 3 tháng so với năm 2022.
Lao động nữ từ đủ 56 tuổi, tăng 4 tháng so với năm 2022.
Đây là độ tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Chủ động phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Thành, ra soát kiểm tra các giải pháp xử lý.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc tại một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cục sẽ tăng cường công tác kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp.
Cố tình gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp trong thực hiện đăng kiểm.
Trong trường hợp chủ phương tiện có những hạng mục nằm trong danh sách công bố.
Được quy định tại thông tư 16/2021 về kiểm định xe vẫn bị làm khó.
không được cấp kiểm định có thể liên hệ về số đường xe nóng hai trăm bốn mươi ba bảy trăm sáu mươi tám bốn nghìn bảy trăm linh sáu
0243 768 4706 của phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam để thông báo.
Sở Tư pháp tp Hà Nội vừa có văn bản gửi các sở ban ngành đoàn thể.
Đơn vị thành phố, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Các cơ quan báo đài thành phố về việc thực hiện cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Qua dịch vụ công trực tuyến và trả kết quả qua dịch vụ bưu chính.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Sở Tư pháp Hà Nội cũng lưu ý thời hạn cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Không quá 10 ngày kể từ ngày nhận được yêu cầu hợp lệ.
Trường hợp người được yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Phải xác minh về điều kiện đương nhiên được xóa án tích.
Thì thời hạn không quá 15 ngày.